Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên án 14 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Đoàn Quang Viên, 41 tuổi, trú tại Lâm Đồng, về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo cáo trạng, từ năm 2017, Nguyễn Đoàn Quang Viên với vai trò là thành viên của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời đã móc nối với Trần Công Khải, trú tại quận 3, thành phố Hồ Chí Minh để thực hiện các hoạt động chống phá Đảng, nhà nước.
Sau khi Trần Công Khải bị bắt và Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh phạt 8 năm tù giam về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, với chính sách khoan hồng của nhà nước, Viên không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tuy nhiên, bị cáo không ăn năn hối lỗi mà tiếp tục có các hoạt động chống phá quyết liệt hơn.
Viên được phong cấp hàm thiếu tá, tự phong là Cục trưởng Cục Tâm lý Chiến, Tổng cục Chiến tranh Chính trị để thực hiện các hành vi tuyên truyền, lôi kéo người tham gia tổ chức.
Cụ thể, Viên đã in ấn hàng nghìn trang tài liệu tuyên truyền dán tại các nơi công cộng và đã móc nối được nhiều đối tượng cùng tham gia.
Xét thấy hành vi của bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo nguyễn đoàn quang viên mười bốn năm tù về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân phạt quản chế năm năm kể từ khi hết thời hạn chấp hành phạt tù
hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo nguyễn đoàn quang viên mười bốn năm kể từ khi hết thời hạn chấp hành phạt tù